Covid-19, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục họp trực tuyến. 81 ca Covid-19 tại 9 ổ dịch mới xuất hiện ở Thành phố Hồ Chí Minh. Xuất hiện chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây 4 người cùng gia đình ở Hải Dương. Nhiều F0 trong cộng đồng Thừa Thiên Huế.
Siết chặt nhiều hoạt động. Khởi tố quán karaoke liên quan đến chùm 20 ca mắc COVID-19 ở Bắc Giang.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mai Huyền rất vui được đồng hành cùng với quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình và sau đây là nội dung chi tiết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Liên quan đến trường hợp hai đại biểu thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tp hcm dương tính với SARS-CoV-2.
Văn phòng Quốc hội đã đưa ra thông báo tham dự trực tuyến họp đợt 2, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đối với đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm.
Theo đó, được sự đồng ý của Chủ tịch Quốc hội, đại biểu đoàn Thành phố Hồ Chí Minh sẽ dự trực tuyến tại điểm cầu Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn dự họp trực tiếp, Văn phòng Quốc hội phối hợp với Bộ Y tế xét nghiệm định kỳ.
Mỗi đợt cách nhau 72 tiếng cho các đại biểu, cán bộ nhân viên khối phục vụ v v để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Một thông tin khác liên quan đến tp hcm sau khi khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm.
Ngành y tế đã xác định được 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong 9 ổ dịch mới xuất hiện tại huyện Hóc Môn, tp hcm.
Sau hơn một tháng điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tp hcm tạm ổn định nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Theo số liệu giám sát diễn biến dịch bệnh mỗi ngày của Trung tâm Kiểm soát.
Bệnh tật cho thấy số ca mắc mới đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế có xu hướng tăng nhẹ trở lại trong thời gian gần đây.
Hiện các bệnh viện trên địa bàn thành phố đang điều trị cho hơn 11 bệnh nhân.
Mỗi ngày tại tp hcm ghi nhận từ 900 đến 1.000 ca bệnh mới phát hiện.
Đặc biệt, những ngày qua trên địa bàn hai xã gồm Xuân Thới Thượng và Bà Điểm thuộc huyện Hóc Môn liên tiếp xuất hiện 9 ổ dịch mới.
Các ổ dịch căn cứ trên tiêu chí đánh giá như ít nhất hai hộ gia đình có f.
Trong cùng khu vực và có giao tiếp với nhau.
Tính chất của địa bàn dân cư, tình trạng tiêm chủng đã từng là ổ dịch trong 3 tháng trước đó.
Thông tin mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Các đơn vị liên quan đã tiến hành khoanh vùng xử lý ổ dịch.
Việc điều tra dịch tễ lấy mẫu xét nghiệm nhanh kháng nguyên cho tất cả người dân trong phạm vi 9 ổ dịch đã được thực hiện.
Cụ thể tại xã Bà Điểm và xã Xuân Thới Thượng.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho 729 người dân.
Phát hiện thêm 81 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trong 9 ổ dịch.
Theo quy trình, nếu đủ điều kiện, các f mới được phát hiện sẽ được cách ly tại nhà.
Và được trạm y tế cấp thuốc điều trị.
Danh sách F mới phát hiện được thông báo cho ban chỉ đạo phòng chống dịch của xã ấp.
Để các lực lượng chức năng dán biển cảnh báo địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín trước nhà.
Quá trình quản lý, điều tra và đánh giá lại ổ dịch sẽ được thực hiện sau 3 ngày.
Nhằm phát hiện sớm.
Tất cả các ca f để đưa vào quản lý và quyết định mở rộng hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch.
Sở Y tế phối hợp Cục Quân y đã điều động 15 trạm y tế lưu động từ quận Bình Tân.
Đến tăng cường cho huyện Hóc Môn.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Hồi sức Bệnh viện Trung ương Huế.
Và bệnh viện giả chiến số 14 tăng cường hội chẩn và hỗ trợ tiếp nhận.
Các trường hợp f nặng cho bệnh viện huyện Hóc Môn.
Trong bối cảnh số ca nhiễm những ngày qua tăng nhẹ.
Để chủ động hỗ trợ các địa phương sớm kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Tp hcm đã lập các đội phản ứng nhanh kích hoạt 40 trạm y tế lưu động.
Với y bác sĩ do các trung tâm y tế quận huyện và bệnh viện đảm trách.
Theo Sở Y tế tp hcm, đây là những hoạt động triển khai.
Đối với các địa bàn quận huyện có số ca mắc mới tăng cao.
Các bệnh viện công lập và bệnh viện tư nhân lập danh sách các bác sĩ điều dưỡng dự bị.
Tham gia trạm y tế lưu động trước ngày 8 tháng mười một.
Sẵn sàng hỗ trợ quận huyện chăm sóc và quản lý f tại nhà khi được điều động.
Luân phiên bác sĩ điều dưỡng đến công tác tại các bệnh viện giả chiến thành phố.
Đặc biệt bệnh viện giả chiến 3 tầng.
Củng cố và duy trì đơn vị hoặc khoa covid mười chín để sẵn sàng tiếp nhận f.
Các bệnh viện tầng 3 sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân chuyển lên từ tuyến dưới, v v.
Lãnh đạo ngành y tế tp hcm cũng yêu cầu các bệnh viện chuẩn bị nhân sự sẵn sàng.
Chi viện cho các tỉnh Tây Nam Bộ chống dịch. Các trung.
Y tế, trạm y tế tiếp tục quản lý f trên địa bàn.
Tuân thủ quy trình xử lý f tại cộng đồng, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở y tế.
Mỗi nhân viên y tế là một tuyên truyền viên về phòng chống dịch.
Người dân ý thức và tuân thủ 5K, phát hiện sớm khi có triệu chứng để điều trị kịp thời.
Tăng cường tầm soát người đến khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Người mắc covid mười chín có dấu hiệu chuyển nặng cần thở oxy.
hoặc hỗ trợ hô hấp được chuyển đến các bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Như trung tâm ICU của Trung ương Huế, Bệnh viện Chợ Rẫy, Quân y 175.
Bệnh nhiệt đới, hồi sức covid mười chín, giả chiến điều trị covid mười chín Phước Lộc.
Giả chiến thu dung điều trị 3 tầng số 14, số 16 để được điều trị kịp thời.
Bên cạnh việc kích hoạt các trạm y tế lưu động.
Tp hcm lập các đội phản ứng nhanh nhằm điều tra và kiểm soát dịch.
Các đội này do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC đảm trách.
Sau hơn một tháng thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Về kiểm soát điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch và từng bước phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội, tình hình dịch bệnh thành phố tạm ổn định.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ diễn biến phức tạp.
Theo đó, Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Nguyên nhân tiềm ẩn nguy cơ bùng dịch là sau khi gỡ bỏ giãn cách xã hội.
Người dân tiếp xúc nhiều hơn nếu không tuân thủ nguyên tắc 5K.
Thì số ca nhiễm mới còn tăng lên nữa.
Độ phủ vaccine tại tp hcm khá cao, nhưng người từ các tỉnh trở về.
Thành phố làm việc đang tăng lên.
Nếu họ chưa tiêm vaccine, nguy cơ tăng ca mới, trở nặng và nhập viện cao.
Theo bác sĩ Châu.
Chuyển qua một thông tin khác.
Tỉnh Hải Dương mới đây đã ghi nhận một chùm ca bệnh chưa rõ nguồn lây.
Bao gồm bốn người trong cùng một gia đình.
Đây là chùm lây nhiễm được ghi nhận từ việc truy vết bệnh nhân covid mười chín.
Là học sinh lớp 12 THB.
Địa chỉ phố Lê Hồng Phong, phường Nguyễn Trãi.
Hàng ngày em bờ đi học ở trường tiếp xúc với thầy cô giáo giảng dạy.
Và các bạn cùng lớp.
Trong buổi chiều các ngày 25, 31 tháng 10 và ngày 4 tháng 11.
Em bờ đá bóng tại sân Tân Phú Hân, phường Tân Hân, thành phố Hải Dương.
Tối ngày 2 tháng 11 đi học thêm môn hóa tại 48 Phúc Duyên, thành phố Hải Dương.
Cùng với khoảng 17 bạn khác.
Tối ngày 3 tháng 11 đi học thêm môn lý tại trung tâm dạy thêm.
Ở 67 Nguyễn Thị Duệ, thành phố Hải Dương, lớp thầy Lương.
Trong lớp này có hơn 30 bạn, trong đó có hơn 10 bạn ở các huyện lên học.
Sau đó đến ăn tại quán xôi ngã sáu.
Sáng ngày 5 tháng 11, em bờ đi thi học kỳ 1 tại phòng thi số 14.
Khối lớp 12 trường Trung học phổ thông Hồng Quang, thành phố Hải Dương.
Có biểu hiện ho sốt từ sáng hôm đó.
Thi xong đi ăn chè tại quán tàu phớ Garden ở phố Lê Lợi, thành phố Hải Dương.
Sau đó về nhà không đi đâu.
Chiều ngày 6 tháng 11 ra trạm y tế phường Nguyễn Trãi khai báo y tế.
Lấy mẫu test nhanh cho kết quả dương tính.
Tối ngày 6 tháng 11, kết quả xét nghiệm của trung.
Tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Ba trường hợp dương tính SARS-CoV-2 khác đều là người trong gia đình em bờ.
Gồm ông Tờ Hờ Giờ sinh năm 1978 và bà N Tờ V sinh năm một nghìn.
Và em Tờ Hờ Bờ Cờ sinh năm 2000.
Hiện lực lượng chức năng thành phố Hải Dương đang khẩn trương tiến hành truy vết.
Các trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh covid mười chín này.
Những ai liên quan đến các trường hợp trên cần nhanh chóng khai.
Báo với các cơ sở y tế hoặc ủy ban nhân dân các phường xã.
Để được hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Liên quan đến những ca nhiễm mới phát hiện, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Hải Dương yêu cầu.
Từ ngày 8 tháng 11, học sinh tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Chuyển sang học trực tuyến, trẻ mầm non nghỉ học.
Các địa phương còn lại trong tỉnh Hải Dương tùy vào tình hình dịch.
Để quyết định hình thức dạy học.
Các trường nếu dạy học trực tiếp thì tập trung dạy học chính khóa.
Tạm dừng dạy học buổi 2, chỉ tổ chức dạy thêm học thêm cho học sinh lớp 9 và mười hai trong nhà trường.
Các cơ sở giáo dục yêu cầu toàn thể cán bộ, giáo viên và học sinh hạn chế tối đa việc di chuyển.
Tập trung đông người, giao lưu văn nghệ, thể dục thể thao, v v.
Đồng thời, tuyên truyền tới cha mẹ học sinh chủ trương chuẩn bị tiêm vaccine.
Phòng covid mười chín cho học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Liên quan đến các ca mắc mới phát hiện trong 2 ngày, ngày 6 tháng 11 và ngày 7 tháng 11.
Cơ quan chức năng đã truy vết được 222 F1, trong đó có 179 F1 là học sinh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín thành phố Hải Dương đã có thông báo yêu cầu.
Ủy ban nhân dân và ban chỉ đạo các phường xã tuyên truyền cho người dân tạm dừng đến.
Các khu vui chơi giải trí, vườn hoa, công viên, nơi tập trung đông người.
Hạn chế tổ chức ăn uống không cần thiết, giảm bớt số lượng bàn ăn khách mời.
Tại đám cưới không tập trung quá 30 người cùng thời điểm, không tổ chức ăn uống.
Đông người tại đám hiếu, không quá 5 người trên một đoàn viếng và phải ký cam kết.
Thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thành phố Hải Dương yêu cầu các nhà hàng ăn uống thực hiện nghiêm 5K, bảo đảm giãn cách.
Giữa các bàn, giữa người với người, thường xuyên khử trùng sát khuẩn và khuyến khích.
Lắp vách ngăn, người dân được yêu cầu thực hiện nghiêm việc khai báo khi có biểu hiện.
Ho, sốt, khó thở hoặc nghi ngờ mắc covid mười chín.
Đặc biệt là việc chấp hành khai báo của các cơ sở khám chữa bệnh, hiệu thuốc.
Khi có trường hợp ho, sốt đến khám bệnh mua thuốc.
Chuyển qua thông tin dịch bệnh tại miền Trung, Thừa Thiên Huế đang là địa phương.
Ghi nhận số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng tăng cao.
Để kiểm soát dịch bệnh, tỉnh Thừa Thiên Huế đã thực hiện siết chặt các hoạt động.
Dịch vụ trên địa bàn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tính từ cuối tháng 4 đến nay, trên địa bàn ghi nhận 1.316 ca f.
Hiện điều trị 368 ca.
Trước đó, chỉ tính riêng trong ngày 6 tháng 11, tỉnh Thừa Thiên Huế ghi nhận.
Có 64 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó tại cộng đồng có 22 ca thuộc các phường của thành phố Huế.
Gồm Vĩ Dạ, An Cựu, An Tây, An Đông, Thủy Bằng, Đông Ba.
Và một số địa phương khác trong tỉnh.
Theo quy định mới của tỉnh, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Nhà hàng, quán ăn, quán cà phê v v được phép hoạt động.
Thực hiện biện pháp an toàn phòng dịch.
Nhưng phải giãn cách tối thiểu 2 mét giữa các bàn quét mã QR.
Phục vụ không quá 50 công suất và không quá 50 khách hàng.
Trong cùng một thời điểm.
Các cơ sở này phải đăng ký với chính quyền địa phương.
Về thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã chịu trách nhiệm kiểm tra.
Giám sát các điều kiện an toàn phòng chống dịch.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh thực hiện việc quét mã qr.
Đây được xem là điều kiện bắt buộc để cho phép hoạt động.
Đối với tiệc cưới hỏi liên hoan.
Tiệc mừng tổ chức nhưng phải đảm bảo thực hiện theo quy định giãn cách.
Tối thiểu 2 mét giữa các bàn, quét mã QR.
Phục vụ không quá 50 công suất và không quá 50 người.
Việc tổ chức đám tang Việt Hiếu phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế tập trung đông người và vận động người dân tổ chức.
Theo hình thức đơn giản.
Hoạt động thể dục thể thao trong nhà ngoài trời được hoạt động.
Nhưng phải đảm bảo thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và quét mã qr.
Riêng các hoạt động thể thao trong nhà không được hoạt động.
Quá 50 công suất.
Hoạt động giáo dục đào tạo dạy nghề duy trì dạy học trực tiếp.
Đối với những địa bàn có yếu tố dịch tễ nguy cơ cao.
Hoặc các trường hợp có f thì xem xét các yếu tố dịch tễ.
Tổ chức kết hợp dạy học qua truyền hình, dạy học trực tuyến.
Cho học sinh đến trường ngay khi đã tầm soát.
Bảo đảm các điều kiện phòng chống dịch.
Các di tích lịch sử văn hóa, các khu điểm du lịch.
Danh lam thắng cảnh được hoạt động khu vực ngoài trời.
Không tổ chức tham quan hoạt động trong nhà.
Đảm bảo quy định về phòng chống dịch.
Các hoạt động sinh hoạt tôn giáo được phép tổ chức.
Nhưng không quá 50 người và không quá 50 công suất.
Tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Hoạt động vận tải hành khách nội tỉnh được phép hoạt động.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp an toàn.
Phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Giao thông Vận tải.
Các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung đông người.
Không cần thiết phải tạm dừng kể từ ngày 7 tháng 11.
Trường hợp thực sự cấp thiết phải tổ chức.
Người đứng đầu đơn vị địa phương giữ vai trò quyết định.
Và chịu trách nhiệm trước ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín của tỉnh.
Tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, quán ăn, trạm dừng.
Điểm bán hàng đặc sản lưu niệm, điểm rửa xe dọc tuyến quốc lộ 1.
Hầm Hải Vân cầu vượt Thủy Phù tại km 842 đường tránh Huế.
Vòng xuyến vào phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà.
Địa giới tỉnh Thừa Thiên Huế và tỉnh Quảng Trị.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Massage, sông hơi, cơ sở thẩm mỹ, spa, game online.
Rạp chiếu phim, pub beer, hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Các giải thi đấu thể thao phải tạm dừng hoạt động.
Đà Nẵng là địa phương kế tiếp thuộc khu vực miền Trung.
Tiếp tục ghi nhận nhiều ca nhiễm cộng đồng chưa rõ nguồn lây.
Trong những ngày gần đây.
Đà Nẵng đã triển khai xét nghiệm tầm soát covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố để giám sát sàng lọc nguồn lây nhiễm.
Thời gian tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Được triển khai từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 11.
Đối tượng xét nghiệm gồm đại diện hộ gia đình và chủ cơ sở.
Quản lý, lễ tân, nhân viên phục vụ, nhân viên bếp trong giữ xe.
Nhân viên bốc xếp, nhân viên giao hàng, v v.
Của 100% nhà hàng, cửa hàng, cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, nhà hàng quán ăn tổ chức xét nghiệm 30% người lao động.
Đại diện của mỗi bộ phận tại cơ sở.
Trường hợp nhà hàng, quán ăn có dưới ba người lao động.
Thì thực hiện lấy mẫu xét nghiệm ít nhất một người.
Đối với đại diện hộ gia đình lấy mẫu 30% đại diện hộ gia đình.
Trên địa bàn thành phố sau khi trừ ra số người.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm thuộc diện nhà hàng quán ăn nêu trên.
Mỗi hộ gia đình được chọn lấy mẫu xét nghiệm một người đại diện trong hộ.
Ưu tiên chọn người đến hoặc.
Về Đà Nẵng trong vòng 14 ngày qua nhưng chưa được xét nghiệm.
Những người có yếu tố di chuyển tiếp xúc nhiều thường xuyên.
Đến những nơi đông người, v v.
Hiện Đà Nẵng có 4 trên 7 quận huyện ghi nhận các ca mắc.
Có nguy cơ lây lan cho cộng đồng.
Gồm quận Sơn Trà 11 ca, huyện Hòa Vang 6 ca, quận Liên Chiểu 1 ca.
Và quận Thanh Khê một ca.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến chùm 20 ca lây nhiễm.
Tại quán karaoke tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an huyện Lạng Giang đã ra quyết định khởi.
Tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn.
Ở nơi đông người liên quan đến quán karaoke này.
Trước đó, Công an huyện Lạng Giang nhận tin báo.
Từ ban chỉ đạo phòng chống dịch xã An Hà, huyện Lạng Giang.
Về việc có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn.
Ở nơi đông người.
Xảy ra vào tháng 10 năm 2021 liên quan đến cơ sở karaoke.
Cà phê phố tại thôn Mia, xã An Hà.
Theo công an huyện Lạng Giang, cơ sở karaoke này.
Do ông Cao Xuân Ngọc, 64 tuổi, trú thôn Mia.
Đứng tên và giao cho con trai là anh Cao Xuân Trung.
Tuổi, cùng con dâu là chị Nguyễn Thị Quỳnh.
Tuổi khai thác quản lý.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười.
Chính quyền địa phương đã cho cơ sở karaoke, cà phê phố.
Ký cam kết tạm dừng kinh doanh dịch vụ.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, cơ sở này vẫn lén lút hoạt động.
Làm lây lan phát tán dịch bệnh trên địa bàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng.
Phát hiện 20 trường hợp mắc covid mười chín.
trường hợp F1 và khoảng 3 trường hợp F2.
Đều có tiền sử dịch tễ liên quan đến quán karaoke này. Những thông tin mới nhất có liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.